Phát hành sách là Thái Hà Đinh Tị và AZ Việt Nam cùng phối hợp tổ chức hội sách mùa đông đầu tiên tại Hà Nội. Với không gian được trang trí với nét đặc trưng của mùa đông cùng nhiều ưu đãi hấp dẫn, hội sách đã thu hút khá đông độc giả ngay trong ngày đầu tiên tổ chức.
Đến với hội sách, độc giả có thể tìm thấy các xuất bản phẩm mới nhất.
Những đầu sách bán chạy thuộc nhiều lĩnh vực thể loại khác nhau như văn học, lịch sử, chính trị, khoa học, tôn giáo hay giáo dục giới tính.
Các gian hàng tại hội sách áp dụng nhiều chương trình ưu đãi.
Giảm giá 30% đối với tất cả các tựa sách trong thời gian diễn ra hội sách.
Giảm 35% giá bìa sách trong khung giờ vàng từ 16 h đến 18 h.
Các gian hàng sách đồng giá từ 5 đến 20 đồng một cuốn.
Bên cạnh đó, Hội sách mùa đông 2017 còn có không gian riêng.
Được thiết kế theo chủ đề Giáng sinh với những quà tặng thú vị.
Trong khuôn khổ hội sách mùa đông, nhiều chương trình tọa đàm, giới thiệu sách.
Giao lưu tác giả bạn đọc cũng được tổ chức.
Hội sách diễn ra từ ngày 22 tháng 12 đến hết ngày 24 tháng 12 năm 2015.
Thành phố Hà Nội đã tổ chức triển lãm mỹ thuật mang tên Tranh Khánh.
Đây là hoạt động văn hóa ý nghĩa nhân dịp Giáng sinh 2017 và chào mừng năm mới 2018.
Triển lãm trưng bày 40 bức tranh về Hà Nội và các bức vẽ minh họa thơ haiku Việt Nam.
Của họa sĩ Phan Vũ Khánh.
Các bức tranh sử dụng nhiều chất liệu phong phú như sơn dầu, bột màu, thuốc nước.
Mực nho, giấy gió, thư pháp.
Đặc biệt ở thể loại tranh thư pháp, họa sĩ Phan Vũ Khánh đã khéo léo lồng ghép.
Thơ haiku của các tác giả.
Đinh Nhật Hạnh, Nguyễn Thánh Ngã, Cao Ngọc Thắng, Trần Trung tạo nên những hình ảnh.
Ấn tượng, độc đáo, bất ngờ cho người thưởng thức.
Phan Vũ Khánh là một trong những người đầu tiên vẽ tranh minh họa thơ haiku Việt Nam.
Bằng thể loại thư pháp.
Và khi minh họa các bài thơ haiku, ông đã chọn hoa sen làm nền.
Điều đó không chỉ nói lên ý thích của họa sĩ mà đó còn là sự đồng điệu giữa người vẽ.
Với người làm thơ cũng chính là thơ và họa cùng đồng hành, cùng nâng giấc cho nhau.
Cùng chung nhau mục đích tôn vẻ đẹp chân, thiện, mỹ.
Nhân dịp lễ Giáng sinh 2017, Tổ chức Cứu trợ Nhân đạo Quốc tế Samaritan's Purse.
Phối hợp với Liên hiệp các tổ chức hữu nghị tỉnh Hải Dương.
Trao quà cho học sinh tại huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Hơn 1.700 phần quà gồm dụng cụ học tập, đồ chơi và quần áo.
Do các em nhỏ trên thế giới tự tay sưu tầm, chuẩn bị.
Đã được Tổ chức Cứu trợ Nhân đạo Quốc tế và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị.
Tỉnh Hải Dương tặng tới các em nhỏ trường tiểu học thị trấn Kinh Môn.
Với thông điệp mang tới cho các em thiếu nhi huyện Kinh Môn nói riêng.
Và Việt Nam nói chung luôn chăm ngoan, học giỏi, trở thành công dân tốt.
Tổng giá trị các phần quà trên 1 tỷ đồng.
Đồng Nai là địa phương có số giáo dân lớn nhất cả nước.
Với hơn 1 triệu tín đồ, chiếm khoảng 1/3 dân số toàn tỉnh.
Những ngày này, không khí đón lễ Giáng sinh năm 2017 đang ngập tràn.
Tại các nhà thờ giáo xứ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Hôm nay, các giáo dân trong giáo xứ Tây Hải, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hoàn tất những phần cuối cùng của việc trang trí tại khuôn viên nhà thờ.
Để phục vụ lễ Giáng sinh.
Theo nhiều giáo dân, ngoài trang trí hang đá, cây thông Noel như mọi năm.
Thì năm nay, giáo xứ còn trang trí thêm biểu tượng ông già Noel giã gạo.
Tạo nét đặc trưng riêng.
Riêng ông già Noel của giáo xứ Tây Hải đó là giá gạo đó.
Là bởi vì là bà con ở trong giáo xứ đó.
Đa số là làm nghề tráng bánh cuốn.
Và khi mà cái nghề rán bánh cuốn là phải làm bằng bột.
Thế thì phải xay gạo, giã gạo rồi ra bột rồi mới tráng bánh cuốn.
Cho nên á, ông già Noel của giáo xứ Tây Hải.
Thì cũng hóa thân để mà làm cái ngành nghề truyền thống của giáo xứ.
Tại giáo sứ Tây Hải, không khí đón lễ Giáng sinh năm nay rộn ràng hơn mọi năm.
Bởi lẽ năm qua, nhờ sự hỗ trợ tạo điều kiện của chính quyền địa phương.
Và sự chia sẻ, giúp đỡ nhau của bà con trong giáo xứ.
Đến thời điểm này toàn giáo xứ không còn hộ nghèo.
Được sự giúp đỡ của chính quyền và giáo dân hợp tác với chúng tôi.
Để làm nên một mùa Noel Giáng sinh năm nay.
Thì chúng tôi rất cảm ơn chính quyền các cấp đã tạo điều kiện.
Cho chúng tôi được làm những công trình này để đón mừng Noel.
Của chính quyền và nhà nước.
Đời sống nhân dân của chúng tôi được nâng lên.
Rất là các hộ không còn hộ nghèo nữa.
Và được vui hưởng mùa Giáng sinh năm nay rất là vui.
Tính đến thời điểm này, Đồng Nai là địa phương có số dân.
Theo đạo Công giáo đông nhất cả nước với trên 1 triệu tín đồ.
Chiếm khoảng 1/3 dân số toàn tỉnh.
Trong những năm qua, đồng bào Công giáo trên địa bàn tỉnh.
Có nhiều đóng góp trên các lĩnh vực, đặc biệt là các hoạt động từ thiện.
Bác ái, góp phần vào sự phát triển chung của tỉnh.
Và cùng nhau đón một mùa Giáng sinh an lành và hạnh phúc.
Thực hiện đề án tăng cường tiếng Việt cho trẻ em mầm non.
Học sinh tiểu học vùng dân tộc thiểu số giai đoạn hai nghìn.
Định hướng đến năm hai nghìn.
Từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 12, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức mở lớp tập huấn nâng cao chất lượng dạy tiếng Việt.
Cho học sinh tiểu học vùng dân tộc thiểu số.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đưa ra mục tiêu.
Đến năm 2020, cấp học mầm non có ít nhất 25% trẻ em.
Người dân tộc thiểu số trong độ tuổi nhà trẻ.
90 trẻ em người dân tộc thiểu số trong độ tuổi mẫu giáo.
Trong đó 100% trẻ em dân tộc thiểu số trong các cơ sở.
Giáo dục mầm non được tập trung tăng cường tiếng Việt phù hợp với độ tuổi.
Đến năm 2025, có ít nhất 35% trẻ em người dân tộc thiểu số.
Trong độ tuổi nhà trẻ, 95% trẻ em người dân tộc thiểu số.
Trong độ tuổi mẫu giáo, trong đó 100% trẻ em dân tộc thiểu số.
Trong các cơ sở giáo dục mầm non được tập trung tăng cường tiếng Việt.
Phù hợp với độ tuổi.
Hàng năm, 100% học sinh tiểu học người dân tộc thiểu số.
Được tăng cường tiếng Việt. 100% cán bộ quản lý.
Giáo viên mầm non và tiểu học dạy vùng dân tộc thiểu số.
Được bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng, phương pháp.
Cách thức tổ chức hoạt động tăng cường tiếng Việt.
Ở trên cái rốn Đồng Tháp 10 có anh Cao Phú Khánh.
Sinh năm 1986, ở ấp 2 xã Long Thạnh, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Là một đoàn viên tiêu biểu của tỉnh Long An.
Và anh luôn tiên phong trong sản xuất nông nghiệp.
Với 1,2 hectare đất trồng lúa kết hợp nuôi thủy sản.
Và cho lai tạo giống thủy sản đặc sản.
Mỗi năm thu về lợi nhuận gần 1 tỷ đồng.
Qua đó giúp hàng chục hộ dân nuôi thủy sản các loại đạt hiệu quả rất cao.
Với trình độ học vấn 12/12, sau khi tốt nghiệp phổ thông.
Anh Khánh gia nhập lực lượng vũ trang làm nghĩa vụ công dân.
Sau 2 năm hoàn thành nhiệm vụ, năm 2000.
Anh bắt tay vào nuôi 1.000 con ếch thịt.
Sau khi trừ chi phí thu lãi 4,6 triệu đồng.
Và còn lại 100 con ếch bố mẹ để cho sinh sản nhân giống.
Mô hình nuôi thủy sản này của em thì phát triển từ năm.

Thì cho đến nay thì cũng đã được gần 7 năm.
Thì trong cái quá trình nuôi thì em cũng tự tìm tòi nghiên cứu.
Học hỏi thêm ở những cái địa phương khác như ở Đồng Tháp đã đi trước.
Rồi từ đó về em cũng là tự nghiên cứu để sinh sản nhân tạo ra cái con ếch.
Con cá rô và con cá trê vàng.
Từ mô hình nuôi ếch, anh Khánh còn sản xuất thành công.
Mô hình nuôi thủy sản kết hợp trồng lúa.
Giúp cho hàng chục hộ nông dân thoát nghèo.
Với các mô hình nuôi ếch, lươn và cá trên diện tích 1 hectare.
Và 2.000 m hai làm trại sản xuất giống nhân tạo.
Các loại thủy sản nằm sát bên bờ sông Vàm Cỏ Tây.
Sau khi trừ tất cả chi phí hàng năm.
Anh lãi gần 1 tỷ đồng một năm.
Không những vậy, anh còn giúp nhiều hộ dân trong ấp có công việc ổn định.
Sớm vươn lên thoát nghèo.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Nâng cao giáo dục nghề nghiệp cho lao động ngành logistics.
Giữ nguyên bản án 9 năm tù về tội tuyên truyền chống nhà nước đối với Trần Thị Nga.
Ngành logistics Việt Nam phát triển khá nhanh thời gian gần đây.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có số lượng doanh nghiệp logistics nhiều nhất nước.
Với tổng số hơn 400.000 lao động đang làm việc trong lĩnh vực này.
Làm thế nào để nâng cao kỹ năng nghề và năng suất làm việc của đội ngũ lao động này?
Đáp ứng được nhu cầu công việc là nội dung được thành phố chú trọng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có các cảng quy mô lớn như Tân Cảng, Hiệp Phước, Bến Nghé.
Đóng vai trò quan trọng thúc đẩy hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa cho khu vực phía Nam.
Đây là điều kiện quan trọng để thành phố phát triển mạnh ngành logistics.
Tuy nhiên, thực tế các doanh nghiệp vẫn luôn thiếu nguồn lao động được đào tạo bài bản, chất lượng cao.
Mới đây, chương trình Australia cùng Việt Nam phát triển nguồn nhân lực tổ chức ra mắt.
Ban tư vấn đào tạo ngành logistics mang đến nhiều kỳ vọng góp phần tìm ra lời giải.
Cho bài toán thiếu hụt nguồn lao động ngành logistics.
Chúng tôi sẽ tập trung chỉ đạo để phát triển cái ngành này.
Trên cơ sở là cái lực lượng giáo viên đã được cái chương trình Oxford Skill của Úc và người ta tập huấn đó.
Về sẽ nhân rộng và triển khai ở các cái trường dạy nghề ở thành phố Hồ Chí Minh trong những năm.
để đáp ứng cho nguồn nhân lực có kỹ năng đạt được chất lượng cao để phục vụ cho ngành logistics
Có kỹ năng, đạt được chất lượng cao để phục vụ cho.

Australia là một trong những quốc gia đi đầu về phát triển hệ thống giáo dục nghề nghiệp với sự tham vấn với ngành.
Mô hình này rất quan trọng không chỉ với Australia mà cả Việt Nam nữa.
Khi chúng ta đang bước vào cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, do đó cả hai quốc gia đều cần một lực lượng lao động.
Có kiến thức và kỹ năng, đảm bảo sự tăng trưởng kinh tế trong hiện tại và tương lai.
Ban tư vấn đào tạo ngành logistics gồm đại diện Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Các trường cao đẳng nghề, các doanh nghiệp logistics của Việt Nam và Australia tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ban có chức năng phê chuẩn các tiêu chuẩn kỹ năng nghề đã được thông qua trong dự án.
Giao thông vận tải và Logistics của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Mà Australia và Việt Nam đã tham gia.
Trên cơ sở đó, các trường giáo dục nghề nghiệp sẽ phát triển các chương trình đào tạo phù hợp.
Đáp ứng nhu cầu lao động của ngành logistics trong thời gian tới.
Qua trạm BOT Quảng Trị trong bán kính 10 km theo đề xuất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Việc giảm giá sẽ được áp dụng từ tháng 1 năm 2020.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đề nghị giảm mức giá sử dụng dịch vụ đường bộ.
Đối với các phương tiện qua trạm thu phí bot Quảng Trị, km 763+ 800 quốc lộ 1.
Vì đây là trạm thu phí bot.
Bot nằm trong phạm vi dự án có tính chất đặc biệt.
Sau khi thảo luận, các bên đã thống nhất giảm giá vùng lân cận cho các phương tiện của các chủ sở hữu có hộ khẩu thường trú.
Các tổ chức doanh nghiệp có trụ sở chính đóng trên địa bàn các địa phương, thành phố Đông Hà, thị xã Quảng Trị.
Các xã thuộc huyện Hải Lăng và huyện Triệu Phong trong vòng bán kính 10 km tính từ trạm thu phí.
Cụ thể, các loại xe buýt giảm 100%, các loại phương tiện không sử dụng để kinh doanh giảm 50%.
Và các phương tiện khác giảm 40.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Quảng Trị, mỗi ngày có khoảng 1.000 xe, phương tiện chạy vào đường nhánh.
Qua địa bàn xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong để né trạm BOT gây thất thu cho nhà đầu tư.
Trong thời gian tới, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị sẽ chỉ đạo các cơ quan chuyên môn phối hợp với nhà đầu tư.
Thực hiện các bước về miễn giảm mức thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ đối với phương tiện qua trạm bot.
Thành phố Đông Hà, thị xã Quảng Trị theo đúng quy định hướng dẫn.
Năm 2017 là một năm mà công tác phòng chống HIV/AIDS tại Việt Nam đạt được nhiều thành tựu nổi bật.
Là cơ sở quan trọng để tiến tới mục tiêu cơ bản chấm dứt dịch AIDS vào năm 2030.
Công tác phòng chống HIV AIDS tiếp tục nhận được sự ưu tiên cao về ngân sách cũng như các nguồn lực hỗ trợ khác.
Công tác phòng chống HIV AIDS vẫn được duy trì và bảo đảm trong quá trình sắp xếp lại tổ chức các tuyến.
Từ trung ương đến địa phương.
Các chỉ tiêu được giao về phòng chống hiv aids.
Năm 2017 đều đạt yêu cầu, khống chế tỷ lệ nhiễm HIV trong cộng đồng dưới ba.
Dịch vụ tư vấn xét nghiệm tại cộng đồng sau 2 năm thí điểm đã phát hiện được 3.700 trường hợp dương tính.
Chiếm 18% số trường hợp ca bệnh được phát hiện trong cả nước.
Trở thành một trong hai kênh phát hiện được nhiều người nhiễm HIV nhất hiện nay.
Việc điều trị methadone tiếp tục được chính phủ và các địa phương quan tâm chỉ đạo, đầu tư.
Tình hình điều trị HIV AIDS có sự thay đổi lớn trong chiến lược.
Tỷ lệ bệnh nhân điều trị ARV có thẻ bảo hiểm y tế tăng từ 50% vào cuối năm 2016 lên 82% vào cuối năm 2017.
Đây là những kết quả quan trọng để công tác phòng chống HIV AIDS ở nước ta tiến gần hơn đến mục tiêu chấm dứt dịch AIDS vào năm 2020.
Để nhanh chóng phục hồi rừng cũng như hạn chế nguy cơ cháy rừng.
Ngay sau khi có chủ trương của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã đồng ý cho phép các đơn vị.
Được tận thu hàng chục nghìn hecta rừng bị gãy đổ sau bão.
Với diện tích rừng trồng phòng hộ, rừng trồng sản xuất và rừng trồng đặc dụng được đầu tư bằng nguồn vốn nhà nước.
Bị thiệt hại nặng sau cơn bão số 12, mà số cây còn lại không bảo đảm tiêu chí thành rừng.
Các chủ rừng đề xuất cho thanh lý rừng theo quy định của Bộ Tài chính.
Những diện tích rừng bị gãy đổ nhẹ dưới 50.
Nhanh chóng tận thu phần gỗ gãy và tiến hành trồng dặm lại để bảo đảm mật độ cây thành rừng.
Sản lượng gỗ sau khi tận thu sẽ được tập kết tại bãi theo khu vực và năm trồng.
Lập bảng kê có xác nhận của hạt kiểm lâm địa phương và tổ chức bán đấu giá theo quy định.
Thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, cơn bão số 12 đã làm hơn 30 hectare rừng bị gãy đổ.
Trong đó rừng sản xuất chiếm khoảng 20 hectare.
Nuôi giống cá tầm có nguồn gốc từ Nga được Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Yên Bái.
Triển khai thí nghiệm tại lòng hồ thủy điện Thác Bà từ năm 2000.
Sau 3 năm thử nghiệm.
Kết quả đánh giá cho thấy cá tầm nuôi tại đây không chỉ cho chất lượng trứng cá tốt.
Mà chất lượng cá thương phẩm cũng được đánh giá cao.
Cá nhanh lớn, khỏe mạnh, không bị dịch bệnh, được thị trường ưa chuộng.
Mô hình nhanh chóng được chuyển giao, đem lại hiệu quả kinh tế cao cho người chăn nuôi.
Nhưng đến nay thì công trình khoa học này dừng hẳn.
Cơ sở chăn nuôi phải chuyển sang nuôi cá thương phẩm khác kém hiệu quả kinh tế hơn.
Nguyên nhân là do đâu? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đây là 55 chiếc lồng được thiết kế theo mẫu lồng nuôi cá tầm tại Na Uy.
Với quy mô đầu tư lên đến 5 tỷ đồng, được ứng dụng tại một số cơ sở nuôi cá tầm.
Tại lòng hồ thủy điện Thác Bà từ năm 2008.
Nhưng sau 5 năm triển khai, cho hiệu quả kinh tế cao, mỗi năm thu lợi gần 1 tỷ đồng.
Từ năm 2012 đến nay, cơ sở này đã chuyển đổi sang nuôi loại cá khác thay thế.
Trước đây chúng tôi nuôi cá tầm này rất là hiệu quả, tốc độ tăng trưởng rất là nhanh.
Nhưng mà sau cái thời gian được vài năm thì do cái thị trường của cái cá Trung Quốc nó tràn sang nhiều.
Cho nên cái giá cả của nó rất là thấp nên là mình không cạnh tranh được.
Nên là đến năm 2012 là chúng tôi phải chuyển nuôi cá khác.
Cái cần nhất của bọn tôi hiện tại là chủ yếu là cái đầu ra của sản phẩm.
Vì mình ở đây là mình ở trên miền núi.
Cho nên là nói chung tất cả các loại cá đều phải về Hà Nội.
Qua trao đổi, lãnh đạo Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Yên Bái cho biết.
Trước khi đưa con cá tầm Beluga của nước Nga về nuôi tại lòng hồ Thác Bà.
Các nhà khoa học của tỉnh Yên Bái và Viện Thủy sản Trung ương đã mất nhiều năm dày công nghiên cứu.
Và sang nước Nga để tìm tòi, học hỏi kinh nghiệm, chuyển giao kỹ thuật.
Nhằm tạo ra một bước đột phá mới, nâng cao đời sống cho nhân dân.
Nhưng theo người lãnh đạo.
Này thì sự nỗ lực của nhà khoa học thôi chưa đủ.
Mà để khôi phục lại việc nuôi cá tầm trên lòng hồ thì cần sự quan tâm của nhiều phía. Không những là việc ngăn chặn nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ, là cái việc các cơ quan quản lý nhà nước cũng phải đầu.
Hành. Công tác truyền thông, công tác xây dựng về cái thương hiệu cho sản phẩm và quảng bá thương hiệu đấy cũng là một cái động tác cần thiết của quản lý nhà nước. Ngoài ra thì nhà nước cũng có thể hỗ trợ công tác nghiên cứu để chế biến những cái sản phẩm của cá tầm.
Làm tăng cái giá trị của sản phẩm cá tầm lên.
Mặc dù đã chuyển đổi mô hình sang nuôi giống cá khác nhiều năm.
Nhưng những người chăn nuôi như ông Minh vẫn đau đáu với ước mơ.
Sớm khôi phục lại việc chăn nuôi cá tầm theo hướng hàng hóa như thời kỳ đầu.
Do đó, nhiều năm nay, bên cạnh những giống cá nuôi thương phẩm như rô phi, cá chấm, chép.
Ông Minh vẫn dành một diện tích nhỏ lồng nuôi để chăm sóc, giữ giống cá tầm với hy vọng.
Trong một ngày không xa, thương hiệu con cá tầm nuôi tại hồ Thác Bà sẽ được khẳng định.
Quý vị và các bạn thân mến, đây là giống cá tầm Beluga.
Có nguồn gốc từ Nga và được thuần hóa nuôi tại lòng hồ thủy điện Thác Bà.
Với con cá trọng lượng 30 kg này thì đã được nuôi từ 7 đến 8 năm.
Nhưng để sản phẩm này có thể ra thị trường và người dân có thể thu lợi từ nó.
Thì những cơ sở như này đang loay hoay để tìm một thương hiệu cho cá ở lòng hồ thủy điện Thác Bà.
Khi nào được sống trong điều kiện môi trường hết rác thải ô nhiễm?
Đây là câu hỏi cũng như mong muốn của hàng nghìn hộ dân sinh sống dọc tuyến rạch Xuyên Tâm.
Nối liền quận Bình Thạnh và quận Gò Vấp, tp Hcm.
Những hình ảnh như thế này đang tồn tại dọc theo 6 km thuộc rạch Xuyên Tâm.
Rác thải đủ loại vương vãi.
Khắp nơi, tạo điều kiện cho các loại chuột bọ, ruồi muỗi sinh sôi, gây ra bệnh tật.
Tình trạng ô nhiễm môi trường ở đây tồn tại từ lâu.
Và dường như nhiều hộ dân đã quen với việc sống chung với môi trường như thế này.
Qua tìm hiểu, năm 2016, Ủy ban Nhân dân thành phố.

Cải tạo môi trường rạch Xuyên Tâm có tổng vốn đầu tư hơn 5.000 tỷ đồng theo hình thức đối tác công tư.
Thế nhưng nhiều năm qua, dự án vẫn còn nằm trên giấy và tình trạng ô nhiễm ở đây ngày càng trầm trọng.
Hệ thống rạch xuyên tâm hiện tải nước thải của 40% người dân quận Bình Thạnh.
Với lượng nước thải khoảng 40.000 mét khối một ngày chưa qua xử lý.
Thành phố cần sớm triển khai thực tế dự án cải tạo hệ thống rạch xuyên tâm là mong muốn chính đáng của người dân.
Bên cạnh đó, mỗi hộ dân sống quanh con rạch này cần chấp hành tốt quy định thu gom rác thải.
Để bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình.
Và giữ gìn môi trường xung quanh.
Ngày 22 tháng 12, tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam.
Tòa án cấp cao đã mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự theo trình tự phúc thẩm.
Đối với bị cáo Trần Thị Nga, sinh năm 1900.
Trú tại số nhà 254 đường Trần Thị Phúc, phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quy định tại khoản 1 điều 88 Bộ luật Hình sự.
Tại phiên tòa, bị cáo không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, qua các tài liệu, chứng cứ đã thu thập được trong quá trình điều tra và được thẩm tra tại tòa.
Lời khai của các nhân chứng, ý kiến của kiểm sát viên, kết quả tranh luận tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định không chấp nhận kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Tuyên bố bị cáo Trần Thị Nga phạm tội tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Áp dụng điểm ABC khoảng 1 điều 88, điểm G, L khoảng 1 điều 48, điều 45, điều 33 Bộ luật hình sự năm 1999.
Điểm X khoảng 1 điều 51 Bộ luật hình sự năm 2015, xử phạt bị cáo Trần Thị Nga 9 năm tù.
Trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2014 đến tháng 1 năm 2017.
Trần Thị Nga đã trực tiếp lập các tài khoản blog, Facebook cá nhân với tên Thúy Nga, Trần Thị Nga.
Và trang YouTube.
Trần Thúy Nga để làm ra tàng trữ 13 video clip có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc những luận điệu chiến tranh tâm lý, phao tin bịa đặt và sử dụng trang mạng xã hội.
Để đăng tải các video clip đó nhằm truyền bá những tư tưởng phản động.
Xuyên tạc đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, Nga tăng cường an ninh trước nguy cơ khủng bố.
Dịp Giáng sinh.
Ngoại trưởng Anh thăm Nga cải thiện quan hệ song phương.
Chỉ vài ngày nữa, người dân trên thế giới sẽ đón lễ Giáng sinh và năm mới.
Trong bối cảnh an ninh toàn cầu luôn trong tình trạng bị đe dọa.
Nhiều quốc gia đã tăng cường các biện pháp nhằm ngăn chặn các vụ tấn công khủng bố.
Và nước Nga cũng không phải ngoại lệ.
Việc thắt chặt an ninh được Nga đưa ra sau khi xuất hiện cảnh báo.
Về nguy cơ các phần tử khủng bố người Nga đang hoạt động tại nước ngoài.
Sẽ trở về nước dịp này.
Người dân Nga rất đồng tình với động thái của chính phủ.
Chúng tôi luôn mang theo thẻ công dân và hộ chiếu.
Vì có thể bị cảnh sát chặn lại trên đường phố để kiểm tra.
Tôi thấy không phiền vì điều này, vì có rất nhiều đối tượng.
Chúng tôi đã quen với việc cảnh sát thường xuyên kiểm tra túi xách ở các ga tàu.
Trong 20 năm qua, Nga đã tiến hành hai cuộc chiến.
Với các phần tử ly khai ở Chechnya và người Nga.
Thường xuyên trở thành mục tiêu của các vụ tấn công.
Hay đánh bom liều chết của phiến quân Hồi giáo.
Việc Moscow tham chiến ở Syria từ tháng 9 năm 2000.
Cũng khiến Nga trở thành một mục tiêu ưu tiên.
Của tổ chức khủng bố Nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Ngày 22 tháng 12, Ngoại trưởng Anh Boris Johnson.
Đã tới thủ đô Moscow, bắt đầu chuyến thăm chính thức Nga.
Và dự kiến có cuộc gặp với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov.
Trong nỗ lực khôi phục đối thoại giữa hai nước sau nhiều năm căng thẳng.
Trong bối cảnh Anh đang tìm cách đa dạng hóa.
Các mối quan hệ sau khi rời EU.
Chuyến thăm Nga của ông Boris Johnson được đặt rất nhiều kỳ vọng.
Chuyến thăm của Ngoại trưởng Johnson là bước đi tiếp theo.
Trong chiến lược ngoại giao mới của chính phủ Thủ tướng Anh Theresa May.
Nhằm đa dạng hóa các mối quan hệ.
Nhất là sau khi nước này quyết định rời ngôi nhà chung Liên minh châu Âu.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của một bộ trưởng Anh tới Nga kể từ năm 2012.
Theo chính phủ Anh, Ngoại trưởng Boris Johnson và Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Sẽ thảo luận về nhiều vấn đề quốc tế nóng hiện nay.
Trong đó có thỏa thuận hạt nhân Iran, vấn đề Triều Tiên.
Theo Bộ Ngoại giao Anh, ông Boris Johnson sẽ kêu gọi Nga.
Chấm dứt các hành vi gây bất ổn có thể đe dọa an ninh của nước Anh và các đồng minh.
Về phía mình, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết.
Ngoại trưởng Nga và Anh sẽ tìm kiếm những con đường để bình thường hóa quan hệ.
Và xác định sự hợp tác giữa hai nước.
Cảnh sát Australia vừa thu giữ lượng ma túy đá lớn kỷ lục.
Lên tới 1,2 tấn.
Có giá thị trường chợ đen là 1 tỷ đô la Australia, tương đương 760 triệu đô la Mỹ.
Cảnh sát cho biết số ma túy thu giữ sau khi được đưa từ thuyền lên bờ.
Tại cảng Geraldton ở bang Tây Australia dạng sáng 21 tháng 12.
Theo đó, số ma túy này đã được đưa vào một chiếc xe van trắng trước khi cảnh sát ập đến.
Cảnh sát cho biết nhiều khả năng số ma túy này đến từ Trung Quốc.
Do chúng được đóng trong những gói lớn và dán tem chữ Trung Quốc để giả làm thức ăn gia súc.
Số ma túy này phá vỡ kỷ lục thu giữ trước đó.
Tại Melbourne với 903 kg ma túy đá.
Trong vụ thu giữ này, cảnh sát bắt giữ 8 đối tượng nam giới.
Đều là công dân Australia, gồm 3 đối tượng trên xe, 3 đối tượng trên tàu.
Và hai đối tượng tại một khách sạn ở Perth.
Những đối tượng này sẽ phải đối mặt với tội danh buôn lậu, tàng trữ lượng lớn ma túy.
Cũng như mức án tù trung thân.
Hiện ước tính ở Australia có khoảng 270.000 người sử dụng ma túy đá.
Trong khi đa số người đóng thuế của Mỹ đang vui mừng về việc đạo luật thuế mới.
Của Tổng thống Donald.
Được thông qua với những khoản cắt giảm thuế.
Thì những người già và người nghèo lại lo lắng về đạo luật này.
Nguyên do là đạo luật mới sẽ cắt giảm phúc lợi xã hội cho những đối tượng này.
Nhà dưỡng lão Bay Oaks tại Miami, Mỹ đã tồn tại nhiều năm nay dựa vào phúc lợi xã hội.
Thế nhưng giờ đây mọi thứ có thể thay đổi trước chính sách thuế mới của Tổng thống Trump.
Bà Janet, 87 tuổi, đang theo dõi sát sao những động thái mới từ Washington.
Bởi lẽ nhân viên chăm sóc của bà cho biết.
Những phúc lợi bà đang được hưởng có thể sẽ phải chấm dứt.
Những người thế hệ chúng tôi chưa bao giờ nghĩ đến ngày phúc lợi xã hội dành cho mình sẽ chấm dứt.
Tuy nhiên, tôi dự đoán nó sẽ diễn ra vào năm 2025 hay 2026.
Khi đó mọi người mới có đủ thời gian chuẩn bị cho sự thay đổi mới này.
Theo chính sách thuế mới, ngân sách bảo hiểm xã hội cho những đối tượng trên 65 tuổi.
Có thể sẽ bị cắt tới 25 tỷ đô la Mỹ.
Hàng triệu người sẽ là đối tượng bị ảnh hưởng bởi chính sách mới này.
Rất nhiều bệnh viện sẽ không chăm sóc cho người già, những người cần được chăm sóc y tế nhất.
Và cũng không đủ chi phí để chi trả cho những phòng khám tư.
Hơn 50 triệu người Mỹ đang được hưởng chế độ chăm sóc của Medicaid.
Khi chính sách thuế mới đi vào thực tế.
Sẽ có hàng triệu người bị ảnh hưởng.
Phần đông là người già và người nghèo.
Đối với họ, đây chắc chắn không phải thông tin tốt.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân.
Chúc quý vị và các bạn có những ngày nghỉ cuối tuần hạnh phúc, vui vẻ bên gia đình.